Chiều ngày 27 tháng 10, hai tỉnh Hòa Bình và Sơn La đã có buổi làm việc.
Triển khai thực hiện và đánh giá tình hình triển khai công tác thực hiện dự án đầu tư.
Xây dựng tuyến cao tốc Hòa Bình Mộc Châu Sơn La.
thống nhất đề xuất phương án thực hiện giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Và khảo sát thực tế tuyến kết nối thuộc địa phận tỉnh Hòa Bình.
Theo ý kiến của tỉnh Sơn La và nhà đầu tư tiềm năng.
Nên giảm quy mô dự án từ cao tốc xuống thành loại đường có tốc độ cao.
Cho các phương tiện giao thông.
Theo đó, toàn đoạn tuyến khu vực địa bàn tỉnh Sơn La sẽ được điều chỉnh.
Và đầu tư vốn theo hướng dùng ngân sách nhà nước.
Trước mắt để bảo đảm thông tuyến giai đoạn 1.
Khai thác hiệu quả tuyến đường 35 km thuộc địa phận tỉnh Sơn La.
Bề rộng nền đường 13,5 m.
Về phía tỉnh Hòa Bình, đối với dự án tuyến đường.
Vẫn nên triển khai theo hướng là cao tốc.
Đồng thời cho rằng nếu dự án đi theo trục đường 435.
Sẽ không bảo đảm về chất lượng khi hàng loạt xe tải trọng lớn đi qua đây.
Đồng thời không phát huy hiệu quả đối với những địa bàn của huyện Đà Bắc.
Và các vùng giáp danh của tỉnh Sơn La.